Cụ thể, vé ngày cho hành khách phổ thông có giá 30.000 đồng, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến.
Giá vé tháng cho hành khách phổ thông là 200.000 đồng một người một tháng.
Giá vé lượt được tính theo quãng đường di chuyển của hành khách, trong đó tối đa là 10.000, 15.000 đồng một lượt nếu đi toàn tuyến và thấp nhất là 8.000 đồng với quãng đường ngắn nhất.
Mức giá trên đã được trợ giá và chỉ áp dụng trong thời gian thí điểm kể từ ngày đưa phương tiện vào khai thác thương mại.